Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu là thông tin mới nhất về vụ cháy trung cư mini đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Trưa nay 13 tháng 9, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã trực tiếp tới thị sát hiện trường vụ cháy.
Tại hiện trường, Thủ tướng Phạm Minh Chính biểu dương lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã có mặt ngay sau khi nhận được thông tin.
Khẩn trương triển khai công tác chữa cháy, khắc phục hậu quả.
Ông cũng cảm ơn người dân trong khu vực đã tích cực tham gia chữa cháy, khắc phục hậu quả, cứu chữa, hỗ trợ những người gặp nạn.
Với các nạn nhân trong vụ hỏa hoạn, người đứng đầu chính phủ yêu cầu các cơ quan hỗ trợ kịp thời về kinh tế cũng như tinh thần.
Thủ tướng yêu cầu nghiên cứu, hoàn thiện các quy định, quy chế phòng cháy chữa cháy với chung cư mini, khu vực đông dân cư nhưng đường giao thông chật hẹp.
Bên cạnh đó cũng cần tăng cường tuyên truyền, giáo dục người dân về công tác phòng cháy chữa cháy và kỹ năng ứng phó cháy nổ, kỹ năng thoát hiểm khi xảy ra sự cố.
Lãnh đạo chính phủ giao Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an, chỉ đạo các lực lượng chức năng tập trung khắc phục hậu quả, khẩn trương điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Nhấn mạnh việc làm rõ trách nhiệm của các tổ chức cá nhân có liên quan, Thủ tướng yêu cầu xử lý nghiêm vi phạm nếu có theo quy định của pháp luật.
Mặt khác, Thủ tướng yêu cầu Bộ Công an và lãnh đạo các địa phương thường xuyên kiểm tra, rà soát các cơ sở có nguy cơ cháy cao trên địa bàn, nhất là các chung cư mini.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ cho thuê trọ có mật độ người ở cao nhằm kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các vi phạm.
Tiếp đó, Thủ tướng đã tới Bệnh viện Bạch Mai kiểm tra công tác cứu chữa những người gặp nạn, động viên các y bác sĩ đang làm nhiệm vụ.
Thủ tướng mong các y bác sĩ làm hết sức mình để cứu chữa các nạn nhân, quan tâm, động viên tinh thần các nạn nhân và người nhà.
Theo Công an thành phố Hà Nội thông tin, đến trưa nay hơn 100 người bị mắc kẹt tại đám cháy đã được giải cứu. Cho đến thời điểm hiện tại, xác định có hơn 30 người tử vong.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an thành phố Hà Nội đã điều động phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, công an các quận Thanh Xuân, Hoàng Mai, Đống Đa, Hà Đông.
Và đội chữa cháy thuộc trường Đại học Phòng cháy chữa cháy cùng 15 xe chữa cháy và hơn 100 cán bộ cảnh sát khẩn trương tới hiện trường phối hợp với chính quyền, nhân dân địa phương tổ chức chữa cháy.
Đến 0 giờ 15 phút cùng ngày, đám cháy cơ bản được dập tắt, các lực lượng đã giải cứu hơn 100 người bị mắc kẹt. Tuy nhiên, vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng đã khiến hơn 30 người tử vong.
Lãnh đạo Bộ Công an cũng trực tiếp xuống hiện trường chỉ đạo Công an thành phố Hà Nội, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ phối hợp với các đơn vị liên quan triển khai công tác chữa cháy, cứu nạn nhân ra khỏi hiện trường và các khu vực nguy hiểm.
Đồng thời yêu cầu làm rõ trách nhiệm của các tổ chức cá nhân có liên quan, xử lý nghiêm vi phạm nếu có theo quy định của pháp luật, chỉ đạo Công an thành phố Hà Nội tổ chức thăm hỏi, hỗ trợ gia đình các nạn nhân trong vụ việc.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội phối hợp với công an quận Thanh Xuân và các đơn vị liên quan khẩn trương điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ cháy và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Còn về tình hình các nạn nhân trong vụ cháy được đưa vào cấp cứu tại các bệnh viện trên địa bàn thành phố Hà Nội, từ 1 giờ sáng cho đến nay, Bệnh viện Bạch Mai đã tập trung mọi nguồn lực để cấp cứu các nạn nhân.
Tính đến 9 giờ sáng nay, bệnh viện đã tiếp nhận 26 trường hợp, trong đó có 2 ca tử vong.
Ngoại viện. Trong số 24 bệnh nhân đang điều trị tại đây, có 7 trẻ em, hiện 3 trường hợp nặng đang được điều trị tích cực.
Theo Giám đốc Bệnh viện Bạch Mai, đa phần bệnh nhân bị ngộ độc khí CO từ đám cháy và bị đa chấn thương do nhảy từ trên cao xuống. Hiện các bệnh nhân đang được cấp cứu điều trị tại 3 trung tâm.
Trung tâm cấp cứu A9, Trung tâm Nhi khoa và Trung tâm chống độc.
Trước mắt bệnh viện tập trung điều trị hoàn toàn miễn phí. Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế đề nghị bệnh viện tiếp tục tập trung mọi nguồn lực theo dõi sát tất cả người bệnh và không thu phí bất cứ trường hợp nào.
Đồng thời bệnh viện cần thành lập một tổ công tác đặc biệt tập trung cho công tác điều trị các bệnh nhân này.
Tại Bệnh viện Đa khoa Hà Đông tiếp nhận điều trị 4 trường hợp nhập viện trong tình trạng hoảng loạn, bị thương nhẹ bên ngoài. Tình hình sức khỏe của các bệnh nhân đã ổn định.
Ngoài ra, theo tin từ Bệnh viện Đại học Y Hà Nội, tại đây đã tiếp nhận 7 bệnh nhân của vụ cháy trung cư mini.
Trong số này có một trường hợp tử vong, một trường hợp nhảy từ tầng cao bị đa chấn thương đã được phẫu thuật ngay, ba trường hợp bị thương nhẹ đã được ra viện.
Còn tại Bệnh viện Đa khoa Đống Đa, đêm qua có 5 bệnh nhân được chuyển tới bệnh viện, trong đó có một ca tử vong trước khi đến viện.
Trong 4 ca còn lại, có 3 ca được chuyển sang Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Ngoài ra có 3 trường hợp tử vong trong vụ cháy được đưa vào nhà đại thể của bệnh viện.
Như vậy là có 4 trường hợp tử vong được đưa vào nhà đại thể Bệnh viện Đa khoa Đống Đa, trong đó có 2 trẻ em.
Có thể thấy vụ cháy tại ngõ 29 Khương Hạ, phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội đã gây ra hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Ngay khi xảy ra cháy, lực lượng chức năng, đặc biệt là lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã kịp thời có mặt tại hiện trường.
Tổ chức phương án chữa cháy.
và cứu nạn cứu hộ nhằm giảm thiểu thấp nhất hậu quả do vụ cháy gây ra.
Nhận được tin báo, hàng chục xe cứu hỏa và hơn trăm cảnh sát có mặt tại hiện trường để dập lửa, tìm kiếm người mắc kẹt trong vụ cháy.
Sự có mặt kịp thời của lực lượng chức năng đã nhận được sự ghi nhận của người dân.

Địa điểm cháy nằm sâu nên công tác triển khai phương án chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Nhìn những hình ảnh này cũng thấy được sự chạy đua với thời gian của lực lượng cứu hộ nhằm đưa các nạn nhân ra khỏi đám cháy.
Ngoài ra, nhiều người dân cũng đã hỗ trợ công tác cứu hộ, cứu nạn.

Đám cháy đã được khống chế.
Sáng nay ngày 13 tháng 9, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang và Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng.
Cùng đại diện Bộ Công an đã có mặt tại hiện trường để chỉ đạo khắc phục hậu quả vụ hỏa hoạn.
Hiện tại lực lượng chức năng đang phong tỏa hiện trường để tổ chức khám nghiệm và điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Những con số về thiệt hại vẫn đang được thống kê.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin đến quý vị và các bạn vào các bản tin tiếp theo.
Tiếp tục với một thông tin đáng chú ý khác.
Tính đến trưa nay 13 tháng 9, trận lũ ống tại xã Liên Minh, thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Đã làm 3 người chết và 7 người mất tích, hầu hết đều là người dân của xã Liên Minh.
Ngay trong sáng nay, hơn 300 người thuộc các lực lượng công an, quân sự và lực lượng bốn tại chỗ.
Đã được huy động để nhanh chóng nắm bắt địa hình, tìm kiếm, cứu hộ những người gặp nạn bằng mọi giá.
Với tinh thần nhanh nhất, quyết liệt nhất, tập trung khắc phục hậu quả, nhanh chóng ổn định tình hình.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lào Cai phối hợp với công an thị xã Sapa, công an thành phố Lào Cai.
Tổ chức khắc phục, ứng trực phân luồng, cảnh báo phương tiện và nhân dân di chuyển đảm bảo an toàn.
Thường trực UBND tỉnh Lào Cai cùng đại diện các sở ban ngành của tỉnh.
Đã tới trực tiếp thăm hỏi, động viên người dân, chỉ đạo khắc phục tại chỗ.
Ngoài chỉ đạo khắc phục thiệt hại về người, UBND tỉnh Lào Cai cũng đề nghị các lực lượng.
Tập trung khắc phục ảnh hưởng tới cơ sở hạ tầng cùng khoảng 60 ao nuôi thủy sản.
Và nhiều diện tích hoa màu bị tàn phá.
Tiếp theo là những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Nguyễn Xuân Đại Lộc, sinh năm 2001, hộ khẩu thường trú tại xã Quảng Long, huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh.
Về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Cũng phạm các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Phải nhận quyết định truy nã của công an quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Là đối tượng Nguyễn Thị Hương Huyền, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại khu Mớ Đá, thị trấn Bo, huyện Kim Bôi của tỉnh Hòa Bình.
Và đối tượng Hoàng Quang Duy, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại xóm 2, xã Giao Tiến, huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định.
Bị công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội ra quyết định truy nã về các tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 0692345860 và 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.